Thưa quý vị, Tết Nguyên đán nhất là thời điểm giao thừa tiễn đưa năm cũ đón chào năm mới.
Đối với người Việt Nam thì đây là giây phút rất thiêng liêng.
Bên mâm cơm gia đình đoàn tụ, chia sẻ về những ước muốn cho tương lai giữa bố mẹ, con cái và vợ chồng.
Tuy nhiên, có những người biết bao nhiêu lần không được hưởng giây phút thiêng liêng ấy để phải thực hiện nhiệm vụ của mình.
Vâng, vì sao trong dịp Tết tội phạm thường lợi dụng hoạt động phạm tội, đặc biệt là thường xuất hiện trọng án?
Cán bộ chiến sĩ công an đã gặp phải những khó khăn như thế nào để phá án trong những ngày Tết?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Tết là dịp nảy sinh nhiều loại tội phạm như trộm cắp, cướp giật, đánh bạc.
Khu vực biên giới, tội phạm buôn bán, vận chuyển pháo nổ, hàng cấm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy vận chuyển với số lượng lớn, hoạt động manh động, liều lĩnh, có vũ trang, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, nhiều mâu thuẫn xã hội cũng đã dẫn đến những vụ án nghiêm trọng.
Ngày mùng 2 Tết, cãi vã, xô xát trong lúc nhậu đã khiến một người phải tử vong tại Bình Thuận.
Ngày mùng 4 Tết, bực tức vì nhiều người đến đòi nợ, nam thanh niên tại Phú Yên đã đâm hai người khiến một người tử vong.
Ngày mùng 5 Tết tại Yên Bái, nghi ngờ vợ cũ ngoại tình, chồng đã dùng dao nhọn giết hại vợ dã man.
Và mới đây nhất tại Hà Tĩnh, trầm cảm sau sinh.
Người mẹ đã chém chết đứa con 2 tháng tuổi rồi tự tử không thành.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy rằng trong những ngày Tết yên vui với rất nhiều những cái hy vọng.
Thì tội phạm cũng lợi dụng vào đó để gia tăng hoạt động.
Và đã có những cái vụ án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng xảy ra khiến cho người dân thực sự hoang mang lo lắng.
Và chính thời khắc đó thì những cán bộ chiến sĩ công an đã lên đường và ngay lập tức để tham gia phá án nhanh nhất.
Và có lẽ người mà hiểu rõ nhất những cái vụ án.
Đó chính là Đại tá Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Mai Hoàng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự tham gia chương trình của chúng ta ngày hôm nay.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn đại tá đã dành thời gian cho truyền hình INTV.
Thưa đại tá, là chúng tôi được biết đại tá cùng với lại những đồng đội của mình đã có một cái thời gian dài công tác ở Sơn La.
Và chiến đấu ở những cái địa bàn hết sức trọng điểm phức tạp về ma túy hay là mua bán người như là xã Lóng Sập của huyện Mộc Châu.
Rồi là Phiêng Khoài của Yên Châu và đặc biệt là địa bàn huyện Vân Hồ.
Nơi cực kỳ nóng về vấn đề ma túy.
Vậy thì đồng chí đánh giá như thế nào về tình hình tội phạm khi mà hoạt động trong các cái dịp Tết?
Và đã gây ra những cái khó khăn như thế nào đối với các đồng chí trong việc đấu tranh triệt phá loại tội phạm này ạ?
Đối với địa bàn các xã vùng cao biên giới dân tộc thì địa hình đi lại rất là khó khăn, hiểm trở.
Đặc biệt là dân cư thì được phân bố rất là thưa thớt.
Đặc biệt ở tuyến biên giới thì hoạt động của bọn tội phạm mua bán trái phép chất ma túy.
Rồi mua bán người và các vi phạm pháp luật khác diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là các đối tượng thì trong dịp Tết Nguyên đán, tội phạm nghĩ rằng là lực lượng công an rồi biên phòng.
Được nghỉ ngơi, hoạt động manh động hơn, vận chuyển số lượt người đông hơn.
Nhưng mà chúng tôi thì thường thường là phối hợp với lực lượng biên phòng ở biên giới.
Thì ngoài cái việc chốt chặn ra thì còn đấu tranh vũ trang rất là có hiệu quả.
Rất là nhiều cái chuyên án mà chúng tôi đấu tranh với.
Cận kề với Tết rồi. Nằm trong rừng phục kích tội phạm, không cảm nhận được là ở phố xá rồi ở nhà.
Thì mọi người đang chuẩn bị sắm Tết, sắm cành đào.
Nhưng mà chúng tôi thì thực sự rất là trăn trở.
Và chúng tôi nghĩ rằng là có thể đến Tết thì thăm hỏi nhau cũng là việc rất tốt.
Đấy là cái lễ nghĩa của người Việt.
Nhưng mà nếu như chúng tôi đấu tranh thành công cái chuyên án.
Thì tôi nghĩ rằng đó là món quà.
Ý nghĩa nhất để dành tặng cho những người thân.
Chúng tôi được biết là đồng chí cũng đã gắn bó với Sơn La 20 năm.
Vậy thì bao nhiêu năm rồi đồng chí không đón Tết cùng với gia đình?
Ngày xưa là chưa thực hiện đề án công an xã như bây giờ.
Thì chỉ có một đồng chí phụ trách xã.
Ngày đó thì còn rất là trẻ, mới ra trường.
Đã cùng với cấp ủy chính quyền địa phương và các lực lượng ở tại cơ sở.
Thì thường thường là đã đi phụ trách xã thì đến Tết là chỉ tranh thủ về trước Tết thôi.
Sau đó là khoảng mùng 3, mùng 4 thì mới về.
Còn chủ yếu là chúng tôi trực tại xã.
Khi đó thì đời sống còn rất là khó khăn.
Đặc biệt là cái đời sống của bà con ở tuyến biên giới.
Mình vừa đi tuần tra phối hợp lực biên phòng mà vừa đi thăm bà con, chúc Tết bà con.
Cảm thấy là Tết thì thường thường ở miền núi thì rất là lạnh, rất là rét, sương mù.
Nhưng mà đi tuần tra ở tuyến biên giới cảm thấy rất là yêu quê hương mình.
Đây có lẽ chính là cái thời điểm mà lực lượng công an gần dân và sát dân.
Thắt chặt cái mối quan hệ dân quân đúng không ạ?
Đồng chí có thể kể lại một cái vụ án mà đồng chí nhớ nhất khi mà tham gia trực Tết không ạ?
Tôi nhớ khi đó thì tôi mới là trung úy, cán bộ đội cảnh sát hình sự của công an huyện Mộc Châu.
Tết sắp đến, hoa mận lở trắng rừng.
Khi đó thì xảy ra cái vụ mà các đối tượng đã bắt cóc cháu bé 6 tuổi, người dân tộc.
Người nhà là phải đưa tiền ma túy đến để chuộc, phải dùng súng quân dụng uy hiếp.
Cá nhân tôi cùng với lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh và của Bộ Công an.
Sau 3 ngày thì đã giải cứu thành công cháu bé.
Và cái hình ảnh mà giữa tiết trời mùa đông mà ở cạnh cái rừng mận ở sân vận động của xã Lóng Luông.
Mà nhìn thấy gia đình cháu đoàn tụ ôm nhau thì tôi cảm thấy đó là cái kỷ niệm mà tôi nhớ nhất.
Có lẽ là cái niềm vui hạnh phúc của người khác cũng làm lan tỏa cho mình rất là nhiều những cái cảm xúc.
Và đó cũng chính là động lực để các anh có thể hoàn thành được cái công việc của mình, đúng không ạ?
Quay trở lại những cái vụ án thì chúng tôi được biết là các đồng chí cũng đã có rất là nhiều lần ở trong rừng.
Rồi là đấu tranh với lại tội phạm có vũ trang thực sự là rất là nguy hiểm.
Và chúng tôi cảm thấy rằng là các đồng chí giống như là không có thời bình vậy.
Lúc nào cũng đối diện với cái lằn ranh sinh tử.
Vậy thì đồng chí nói gì về những cái cống hiến hy sinh của bản thân mình cũng như là đồng chí đồng đội?
Khi mà đấu tranh với các loại tội phạm.
Được sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an và trực tiếp là đồng chí giám đốc Công an tỉnh.
Đồng chí Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã trực tiếp chỉ đạo của chúng tôi tại hiện trường.
Thì cá nhân tôi cùng rất là nhiều đồng đội khác, kể cả các đơn vị nghiệp vụ của bộ.
Cũng đã phối hợp và 106 lần vào rừng và chúng tôi đã đánh thành công 57 trận đánh có vũ trang.
Thì hơn 100 lần vào rừng như thế thì mỗi lần ở ít nhất là 5 ngày, nhiều nhất là khoảng 20.
Cũng có lần thì.
Đồng đội tôi bị thương hoặc là cá nhân tôi bị thương.
Trong lúc chiến đấu mấy tiếng đồng hồ thì đối tượng bắn nhiều vào phiến đá, thì đá mảnh bay vào mặt thì bị thương ở mặt.
Đồng đội thì thấy máu chảy nhiều ra mặt thì rất là sợ.
Có đồng chí thì vì gần gũi nhau thì thấy anh bị thương thì chỉ huy bị thương thì.
Có khi còn khóc, nhưng mà chúng tôi thường quán triệt nhau ngay.
Cũng chỉ sơ cứu và tiếp tục chiến đấu mấy ngày trời.
Khi về thì giám đốc công an tỉnh có cho triệu tập chúng tôi lên công an tỉnh.
Mà tặng cho mỗi người một bó hoa mà một cái giấy khen.
Chúng tôi cảm thấy vô cùng có ý nghĩa.
Và đó cũng là những kỷ niệm mà tôi cho rằng mãi mãi về sau này thì mỗi cá nhân được tham gia đấu tranh chuyên án đấy thực sự là trân trọng nhau.
Và chúng tôi đã xây dựng cái hình ảnh đẹp của mỗi cá nhân chúng tôi trong lòng nhau.
Qua chia sẻ của đồng chí thì tôi thấy rằng là luôn luôn nhận về mình những cái phần khó khăn, phần nguy hiểm, phần thiệt thòi hơn trong những ngày Tết.
Thế nhưng mà các đồng chí luôn luôn có một cái tinh thần lạc.
Quan chưa bao giờ đó là tiêu cực.
Và luôn kiên định với lại cái lý tưởng là bảo vệ nhân dân.
Và hiện giờ thì bây giờ giữ cái vai trò đó là Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự.
Và đồng chí cũng vẫn trực tiếp tham gia rất là nhiều những cái vụ án.
Ví dụ như là phá cái vụ án sản xuất xăng dầu quy mô lớn.
Hay là cái vụ án cướp ngân hàng ở Hải Phòng 3 tỷ đồng.
Rồi là gần đây nhất là ở Thạch Thất, Hà Nội.
Hai đối tượng đã dùng súng bắn chỉ thiên uy hiếp để đòi 100 tỷ đồng.
Vậy thì đồng chí có cái sự so sánh như thế nào giữa đấu tranh phá án ở miền núi và ở thành thị ạ?
Ở mỗi địa bàn để đảm bảo an ninh trật tự thì đều có khó khăn riêng.
Ở miền núi thì liên quan đến địa hình.
Rồi nhận thức về pháp luật của số ít đồng bào.
Đặc biệt là phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mà tố giác tội phạm thì vào vùng dân tộc cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Cái biết tiếng là rất quan trọng.
Nhưng mà cái cách tiếp cận, đặc biệt là cái hình ảnh của cán bộ chiến sĩ công an mới là điều quan trọng hơn nữa.
Làm sao cho dân gần, dân tin.
Và dân cảm thấy là nhiệm vụ của lực lượng công an cũng là nhiệm vụ của mình.
Vai trò được sắp xếp như thế nào, được phân công như nào thì ai sẽ thực hiện cái nhiệm vụ của người đó thật tốt.
Thì tôi nghĩ rằng là cái phong trào được đẩy lên thì cái tình hình vi phạm pháp luật, đặc biệt là mục tiêu kéo giảm phạm pháp hình sự.
Theo chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng sẽ được các đơn vị công an, đặc biệt là công an cơ sở làm tốt, có hiệu quả.
Nhưng đặc biệt là khi mà lãnh đạo bộ điều động về công tác tại Cục Cảnh sát hình sự thì tôi thấy rằng là công tác công an thì bất cứ công tác nào.
Thì một người không bao giờ làm được mà phải có sự phối hợp và đồng đội.
Và phối hợp tốt đến bao nhiêu mà trân trọng tôn trọng nhau bao nhiêu thì càng hiệu quả bấy nhiêu.
Tầm giờ này, Tết năm ngoái, sau khi phối hợp với công an Bắc Giang phá cái chuyên án buôn bán vũ khí quân dụng rất là lớn.
Sau đó thì tôi di chuyển vào Vĩnh Long, Cần Thơ để phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai triệt phá chuyên án buôn lậu xăng giả.
với số lượng và quy mô rất lớn.
Cũng phối hợp với đồng đội nên tôi thấy rằng là ở đâu lực lượng công an cũng sẵn sàng hy sinh.
Trong dịp mà sắp đến xuân sắp về, những các đồng chí cũng đã di chuyển mấy trăm km.
Đi đấu tranh với tội phạm ở một tỉnh khác.
Gần đây thì do tình hình dịch bệnh Covid thì rất là nhiều đối tượng hoạt động.
Đặc biệt là tình hình cướp tài sản, cướp ngân hàng, rồi cướp ở nhà dân, công sở.
Có những đối tượng thì còn cướp tài sản của những cháu bé rất là nhỏ còn đang đi học.
Thì cái tình hình xâm phạm trật tự xã hội, đặc biệt là xâm phạm sở hữu diễn biến rất hết sức phức tạp.
Rồi những vụ trọng án giết người do nguyên nhân xã hội rồi do mâu thuẫn.
Bộ Công an thì cũng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ cũng đã nhận diện, dự báo tình hình.
Và chúng tôi đã triển khai rất là nhiều biện pháp nghiệp vụ đến tận cơ sở, đến tận công an cấp xã phường.
Nên là khi mà xảy ra những vụ trọng án thì các đồng chí đã biết là.
Lãnh đạo bộ chỉ đạo điều tra, khám phá, tìm ra thủ phạm trong một thời gian ngắn nhất.
Làm sao mà ổn định được tình hình.
Thì tôi tin tưởng rằng là với sự chủ động của các đơn vị nghiệp vụ.
Và sự đồng thuận.
Giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Thì chúng ta sẽ có một cái Tết Nguyên đán thực sự là yên bình.
Xin được cảm ơn Đại tá Mai Hoàng với những câu chuyện về phá án trong dịp Tết rất thú vị vừa rồi.
Và xin được chúc đồng chí một năm mới nhiều sức khỏe.
Và tiếp tục sẽ là cái tấm gương là truyền lửa cho nhiều thế hệ.
xin được cảm ơn đồng chí
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo